Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, từ đầu năm đến nay, sản lượng khai thác, đánh bắt và tiêu thụ hải sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng giảm sút đáng kể so với cùng kỳ mọi năm.
Theo nhiều ngư dân, năm nay sức mua của thị trường đã giảm tới 50 đến 60%, giá thủy hải sản bấp bênh khiến đời sống của bà con gặp nhiều khó khăn.
Số liệu thống kê của Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang trong quý 1 năm nay có 4.853 lượt tàu cập cảng, riêng tháng 4 lượt tàu qua cảng giảm trên 25% so với cùng kỳ năm trước.
Cũng theo Ban Quản lý Âu thuyền và Cảng cá Thọ Quang, nhiều mặt hàng hải sản khai thác bị rớt giá là do trong thời điểm này, các đầu mối thu mua hải sản để chế biến xuất khẩu hoạt động cầm chừng hoặc tạm ngừng vì ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Dự báo trong khoảng 2 đến 3 tuần tới, khi thị trường ổn định trở lại, bà con ngư dân sẽ ra khơi nhiều hơn.